Vừa qua, người dân miền Trung gồng mình chống chọi với những đợt mưa lũ lịch sử liên tiếp.
Biến đổi khí hậu gây mưa, lũ cực đoan đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống.
Cũng như thiệt hại về người và tài sản.
Vâng, và làm thế nào để các đập hồ chứa thủy lợi vừa phát huy được hiệu quả phục vụ sản xuất?
Phát triển kinh tế, vừa giúp ứng phó với thiên tai.
Luôn được các cơ quan chức năng cũng như là người dân quan tâm đến.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Từ năm 2010 đến nay, cả nước đã xảy ra 70 sự cố đập hồ chứa thủy lợi.
Trong đó năm 2017, sự cố xảy ra tại 23 hồ chứa.
Năm 2018, 12 hồ chứa xảy ra sự cố.
Và 11 hồ chứa xảy ra sự cố vào năm 2019.
Trong những ngày mưa lũ liên tiếp ở miền Trung như hiện nay.
An toàn của các hồ đập và quy trình xả lũ luôn là mối quan tâm lo lắng của người dân.
Cơ chế kiểm soát điều tiết lũ của các hồ chứa đang được thực hiện như thế nào?
Nhất là các hồ thủy điện nhỏ.
Chúng ta chưa thực hiện nghiêm cái câu chuyện là phải có cái thiết bị đo lưu lượng xả đến và lưu lượng đi.
Và phải truyền tự động về các cái trung tâm điều hành của các địa phương đấy.
Bên cạnh đó, nhiều hồ chứa nhỏ tại khu vực miền Trung hiện nay chưa có khả năng phòng lũ cắt lũ.
Khi nước về sẽ trực tiếp tràn qua đập tràn và xuống hạ du.
Một số thủy điện thì thường là tiếc khi dự báo là có lũ thì anh phải xả đi thì lại cũng có xả.
Nhưng mà xả.
Không đúng theo quy trình.
Nên là khi có lũ về thì nước nhiều quá anh buộc phải xả.
Thì nó cũng gây ra tình trạng lũ chồng lũ ở một số thủy điện nhỏ.
Hiện cả nước đã xây dựng hơn 7 đập hồ chứa nước thủy lợi.
Tạo nguồn nước tưới cho gần 1,1 triệu hectare đất nông nghiệp.
Tỷ mét khối nước cho sinh hoạt sản xuất công nghiệp.
Tuy nhiên, hiện có tới 1.200 hồ chứa bị hư hỏng xuống cấp.
Thiếu khả năng xả lũ nhưng chưa có kinh phí sửa chữa nâng cấp.
Những cái công trình là đang thi công thì chúng tôi cũng đề nghị là cần phải tập trung chỉ đạo.
Để mà đảm bảo công trình là thi công vượt lũ và chống lũ an toàn.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho công trình cũng như là an toàn cho người và tài sản ở vùng hạ du.
Chúng tôi đề nghị tức là cần phải thường xuyên tổ chức đánh giá.
Để mà xác định những cái nguy cơ có thể là mất an toàn để và cần phải xử lý.
Trong bối cảnh diễn biến thời tiết bất thường, nhất là thời điểm mưa lũ, công tác quản.
Quản lý vận hành và sử dụng đập hồ chứa thủy lợi càng trở nên quan trọng.
Cần phải hoàn thành sớm việc tu bổ nâng cấp các hồ chứa.
Cùng với đó cần có những quy trình giải pháp căn cơ để các đập hồ chứa thủy lợi.
Phát huy tối đa hiệu quả phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế và ứng phó với thiên tai. Vâng, thưa quý vị.
Ngoài việc ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Một vấn đề nữa cũng gây tác động đến nỗ lực phát triển kinh tế xã hội của nước ta.
Cũng chính là hậu quả của những đợt thiên tai, bão lũ.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng này.
Trong đó có nhiều ý kiến đang nhắc đến là vấn đề thủy điện vừa và nhỏ.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các đại biểu Quốc hội.
Chúng ta cần nhìn nhận đánh giá toàn diện để có các giải pháp phù hợp. Cũng cần phải nhìn ở một cái khía cạnh nó tổng thể và toàn diện hơn. Bản thân thủy điện nó không có lỗi. Nếu chúng ta thực hiện cái công trình, các cái việc xây dựng công trình thủy điện đúng các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật.
Và thực hiện đúng các nguyên tắc về an toàn.
Nhưng mà ở đây tại sao thủy điện nhỏ nó lại hay gây ra những cái hệ lụy?
Vì sao? Bởi vì thường các chủ đầu tư các nhà máy thủy điện nhỏ thì năng lực tài chính là không đủ.
Cho nên họ hay có thể họ cắt bớt các quy trình trong quá trình đầu tư xây dựng công trình.
Và không kể một số trường hợp, một số chủ đầu tư lại còn lợi dụng danh nghĩa xây dựng thủy điện.
Để mở đường vào và phá rừng để thực hiện các.
Cái công việc khác.
Thế cho nên là câu chuyện ở đây là chính quyền địa phương là phải kiểm soát thật tốt.
Chúng ta một mặt thì vẫn phải tận dụng những cái tiềm năng để mà chúng ta có thêm cái nguồn năng lượng cho đất nước, cho phát triển.
Mặt khác, chúng ta phải làm sao có những cái quy trình xả lũ nó rất là phù hợp.
Và phải kiểm soát chặt chẽ quy trình này.
Thì nó mới khắc phục được cái tình trạng là lũ chồng lũ.